Bảo vệ an toàn các sự kiện chính trị quan trọng, các hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, góp phần giữ gìn bình yên cho nhân dân.
Ghi nhận những thành tích của lực lượng cảnh sát cơ động, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng biểu dương những thành tích xuất sắc của lực lượng cảnh sát cơ động trong những năm qua.
Chủ tịch nước nhấn mạnh trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động đã phát huy truyền thống của đơn vị anh hùng.
Chiến đấu dũng cảm kiên cường để bảo vệ Đảng, bảo vệ tính mạng và tài sản của nhân dân.
Bên cạnh đó, Chủ tịch nước căn dặn nhiệm vụ trong bối cảnh mới yêu cầu lực lượng cảnh sát cơ động phải thường xuyên rèn luyện chính trị.
Nâng cao năng lực trình độ, làm tốt công tác hậu cần phục vụ chiến đấu, đảm bảo phương tiện, trang thiết bị, thực hiện đầy đủ chế độ chính sách, chế độ dành cho lực lượng cơ động.
Lãnh đạo Công an tỉnh Đồng Tháp xin hứa với đồng chí Chủ tịch nước, Công an Đồng Tháp và Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu.
Để thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Nghị quyết 07 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy, tạo môi trường an ninh, an toàn, phục vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của địa phương.
Trong chuyến công tác tại tỉnh Bạc Liêu, vào chiều ngày hôm nay, tại Công an tỉnh Bạc Liêu, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã đến thăm chúc Tết lực lượng vũ trang tỉnh Bạc Liêu.
Thay mặt lực lượng vũ trang tỉnh, lãnh đạo Công an tỉnh Bạc Liêu báo cáo Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn công tác về kết quả thực hiện công tác quốc phòng an ninh năm 2023.
Theo đó, lực lượng vũ trang tỉnh đã phối hợp hiệp đồng chặt chẽ trong công tác nắm, phân tích, dự báo tình hình, kịp thời tham mưu tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh các chủ trương, đề ra giải pháp thực hiện hiệu quả công tác quốc phòng an ninh của địa phương.
Được Đảng, Nhà nước, Chính phủ và các ngành, địa phương đánh giá cao, tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Riêng Công an tỉnh Bạc Liêu vinh dự được Thủ tướng Chính phủ tặng cờ thi đua xuất sắc, là đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc trong công an toàn quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ ghi nhận, biểu dương những thành tích mà lực lượng vũ trang tỉnh Bạc Liêu đạt được trong năm 2000.
Đồng thời đề nghị các lực lượng phải thực hiện hiệu quả Nghị định 03 của Chính phủ về thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và nhiệm vụ quốc phòng.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ tặng quà cán bộ chiến sĩ công an tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Tặng 30 phần quà cho cán bộ chiến sĩ là thương binh, thân nhân liệt sĩ hiện đang công tác tại các lực lượng vũ trang tỉnh Bạc Liêu.
Chiều nay, Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đã đến thăm chúc mừng năm mới và chỉ đạo một số mặt.
Công tác công an trọng tâm năm 2024 tại Công an tỉnh Long An.
Sau khi nghe lãnh đạo Công an tỉnh Long An báo cáo kết quả thực hiện trên mọi mặt công tác trong thời gian qua.
Đồng chí Phó Chủ tịch nước ghi nhận và biểu dương những thành tích mà lực lượng công an tỉnh đạt được trong năm 2000.
Đặc biệt đã chủ động thực hiện thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ đề ra, giữ vững ổn định an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Góp phần phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của địa.
Phương. Phó Chủ tịch nước yêu cầu tập thể Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Long An trong năm 2024 quyết tâm.
Chung sức đồng lòng, phát huy những kết quả đạt được, nỗ lực vượt qua khó khăn, không ngừng đổi mới tư duy.
Cách nghĩ, cách làm, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Phó Chủ tịch nước gửi tới lãnh đạo Tỉnh ủy.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh và Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Và toàn thể cán bộ chiến sĩ công an tỉnh lời thăm hỏi chân thành và lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất.
Chiều nay tại Hà Nội, tổ công tác triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn hai nghìn.
Tầm nhìn đến năm 2030 của Chính phủ, còn gọi là đề án 06, đã tổ chức cuộc họp giao ban tháng 1 năm 2000.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06.
Và Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số đồng chủ trì cuộc họp.
Sau hội nghị sơ kết 2 năm triển khai đề án 06, thực hiện các nhiệm vụ được Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các địa phương đã tập trung quán triệt và tổ chức triển khai nghiêm túc kịp thời.
Trong đó nổi bật Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Công an, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Đôn đốc các địa phương triển khai chi trả an sinh xã hội dưới hình thức không dùng tiền mặt.
Theo đó đã hoàn thành rà soát 100% đối tượng hưởng chế độ an sinh xã hội, trên 1,7 nghìn tỷ đồng được chi trả.
Bộ Công an phối hợp với Tổng công ty Bưu điện Việt Nam tổ chức 5.412 điểm cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Lượt người dân được hướng dẫn với 16.486 hồ sơ trực tuyến thực hiện, hoàn thiện giải pháp kỹ thuật.
Triển khai sản phẩm đánh giá khả tín khách hàng vay với 5 ngân hàng, một tổ chức tín dụng với gần 400 người đã được vay với số tiền trên 5,5 tỷ đồng.
Điều này từng bước giúp giảm thiểu tình trạng vay tín dụng đen.
Tuy nhiên, hiện vẫn có những nhiệm vụ.
Các bộ ngành đang triển khai có nguy cơ chậm muộn.
Vì vậy, tại cuộc họp, nhiều ý kiến đã thẳng thắn nêu ra những khó khăn vướng mắc.
Trên cơ sở đó kiến nghị đề xuất đảm bảo về đích theo lộ trình đề án 06.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đề nghị các bộ ngành địa phương cần thay đổi cách làm.
Thay đổi tư duy, phải quyết liệt hơn nữa trong triển khai các mặt công tác của đề án 06 có hiệu quả hơn.
Về thời gian, lộ trình hoàn thành những nhiệm vụ, Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành phải hứa, giữ lời, nhất là đối với những phần việc cụ thể.
Bộ Thông tin Truyền thông, các đồng chí như đã nói về tiêu chuẩn, tiêu chí và quy hoạch là các đồng chí phải làm.
Bộ Tài chính một là cái nghị định để hướng dẫn cái quyết định của Quốc hội mới cho.
Cái thứ hai là phân khai dự toán đến đơn vị thụ hưởng trong thời gian sớm nhất.
Văn phòng Chính phủ các đồng chí hai việc.
Thủ tục nào qua cổng, thủ tục nào chưa qua cổng, ai còn nợ cái gì các đồng chí tham mưu siết cho cái này.
Cái thứ hai là 19 cái nghị quyết, 511 cái thủ tục rồi phân định lại việc gì ai làm để cho nó chạy.
Kết luận tại cuộc họp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh năm 2024 được coi là năm tiền đề quan trọng.
Tạo đà hoàn thành các mục tiêu đề án 06 đề ra trong năm 2025 và cả giai đoạn.
2022-2025. Vì vậy.
7 nhóm vấn đề yêu cầu các thành viên của tổ công tác triển khai đề án 06 của chính phủ ở các bộ ngành phải nhanh chóng hoàn thành.
Sớm xây dựng trình Thủ tướng Chính phủ ban hành danh mục các nhóm thủ tục hành chính liên thông điện tử tích hợp.
Cung cấp lên cổng dịch vụ công quốc gia năm 2023.
Sẽ hoàn thành trong tháng 2 năm 24 này để các bộ ngành xây dựng cái quy trình điện tử.
Đảm bảo tính pháp lý để thực hiện.
Trình Chính phủ ban hành nghị định về hai cái dịch vụ công liên thông.
Đăng ký thường trú.
Cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi và đăng ký.
Xóa đăng ký.
Trợ cấp mai táng theo trình tự thủ tục rút gọn.
hoàn thành trong tháng bốn năm hai nghìn hai mươi bốn
Cái này thì chúng ta triển khai cả năm nay rồi.
Rất nhiều kinh nghiệm.
Thế bây giờ đưa vào thành cái nghị định, đưa vào cái pháp lý.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng lưu ý việc đảm bảo an ninh an toàn các hệ thống công nghệ thông tin của các bộ ngành địa phương.
Đây là vấn đề rất quan trọng, đẩy mạnh số hóa dữ liệu, kết nối.
Bộ ngành vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tận dụng dữ liệu đã có để cắt giảm các thủ tục hành chính.
Các bộ ngành phối hợp chặt chẽ với các đơn vị của Bộ Công an để tích hợp những tiện ích trên VNEID.
Giải quyết rứt điểm nạn sim giác, tài khoản ảo trên mạng xã hội.
Làm sạch dữ liệu giấy phép lái xe.
Đẩy mạnh triển khai học bạ điện tử.
Nhân rộng trong cả nước từ tháng 9 năm 2024 để phục vụ năm học mới.
Đối với sổ sức khỏe điện tử, hồ sơ sức khỏe điện tử.
Các bộ ngành đẩy mạnh việc thí điểm, sớm nhân rộng ra toàn quốc.
Về nghị quyết số 175 của Chính phủ xây dựng Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành khẩn trương hoàn thiện những nhiệm vụ cụ thể.
Kết nối, chia sẻ, phát triển dữ liệu, phục vụ phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng của đất nước.
Công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai nghiêm túc hiệu quả điện chỉ đạo của Bộ về đảm bảo.
An ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 và cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đây là một trong những yêu cầu quan trọng được Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại hội nghị giao ban bộ tháng 1 năm 2024 được tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ.
Trong tháng 1 năm 2024, công an các đơn vị địa phương.
Đã triển khai cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Trong đó đã điều tra khám phá 3.899 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt xử lý 8.953 đối tượng, bắt vận động đầu thú thanh loại 439 đối tượng truy nã.
Bắt xử lý 887 vụ, 3.952 đối tượng cờ bạc.
Đấu tranh làm rõ 234 vụ, 360 đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Điều tra xử lý 37 vụ buôn lậu, 700 vụ sản xuất.
Tàng trữ, vận chuyển, buôn bán hàng cấm.
Đối với tội phạm ma túy, đã phát hiện 5.219 vụ, 7.902 đối tượng phạm tội về ma túy.
Thu giữ hơn 52 kg heroin, 266 kg và 329.036 viên ma túy tổng hợp.
Phát hiện 108 vụ, 119 đối tượng phạm tội về tham nhũng và chức vụ.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Phát hiện bắt 378 vụ.
Đối tượng vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí và liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Vụ, 2.039 đối tượng vi phạm pháp luật về pháo.
Vận động nhân dân giao nộp và thu hồi gần 5.000 khẩu súng các loại.
Công tác kiểm tra bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, thi hành án hình sự.
Hỗ trợ tư pháp tiếp tục được tăng cường.
Đẩy mạnh thực hiện đề án 06, tỷ lệ tiếp nhận hồ sơ trực tuyến trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đạt 95.
Ghi nhận biểu dương thành tích lực lượng công an nhân dân đã đạt được.
Nhấn mạnh nhiệm vụ công tác trọng tâm tháng 2 năm 2024.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh nội địa.
An ninh tại các địa bàn chiến lược, địa bàn biên giới.
Chủ động phối hợp, tham mưu cấp ủy chính quyền các cấp.
Xử lý vấn đề nảy sinh về an sinh xã hội, tăng cường công tác bảo đảm an ninh mạng.
Công tác quản lý xuất nhập cảnh, bảo đảm an toàn, thuận tiện, phục vụ hoạt động của nhân dân trong dịp Tết.
Đối với các loại tội phạm có chiều hướng gia tăng trong dịp Tết Nguyên đán.
Bộ trưởng yêu cầu phải tăng cường công tác đấu tranh.
Đặc biệt là các loại tội phạm như tội phạm đánh bạc, gây dối trật tự công cộng.
Buôn lậu, sản xuất buôn bán hàng giả, pháo nổ, vi phạm pháp luật trong lĩnh vực bảo đảm an toàn thực phẩm.
Đồng thời, triển khai có hiệu quả các phương án phân luồng, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Hạn chế ùn tắc, tai nạn giao thông tại các tuyến đường trọng điểm dịp Tết Nguyên đán và các lễ hội đầu xuân.
Công an các đơn vị địa phương tiếp tục đẩy mạnh thực hiện đề án 06 và cung cấp dịch vụ công trực tuyến ngành công an.
Đồng chí Bộ trưởng cũng lưu ý tổ chức tốt công tác trực ban, trực chiến, chế độ thông tin, báo cáo.
Đồng thời, bảo đảm chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ trong dịp Tết, tăng cường công tác kiểm tra.
Chấp hành điều lệnh trong cán bộ chiến sĩ, tiếp tục tăng cường tuyên truyền, lan tỏa thành tích chiến công của lực lượng công an nhân dân.
Những tấm gương dũng cảm, làm nhiều việc tốt giúp đỡ nhân dân, nhất là trong đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán.
Thưa quý vị, trong các ngày 24 và 25 tháng 1.
Năm 2024 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ họp thứ 36.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, sau khi xem xét kết quả kiểm tra.
Khi có dấu hiệu vi phạm và kết quả kiểm điểm, đề nghị thi hành kỷ luật đối với Ban cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy, Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để Ủy ban nhân dân tỉnh và nhiều tổ chức cá nhân vi phạm quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong quản lý thực hiện một số dự án, gói thầu do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các công ty trong hệ sinh thái AIC thực hiện.
Nhiều tổ chức đảng, đảng viên bị xử lý kỷ luật, xử lý hình sự.
Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, thiệt hại và nguy cơ thiệt hại, lãng phí rất lớn tiền, tài sản của nhà nước.
Gây dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương, đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Trách nhiệm đối với những vi phạm nêu trên thuộc về Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh các nhiệm kỳ 2011-2016, 2016-2021 và các đồng chí.

Đảng ủy Sở Giáo dục và Đào tạo, Đảng ủy Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh các nhiệm kỳ 2010-2015, 2015-2020, Đảng ủy Sở Kế hoạch và Đầu tư nhiệm kỳ 2010-2015, Đảng ủy Sở Thông tin và Truyền thông nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng ủy Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường và công trình đô thị Bắc Ninh nhiệm kỳ 2010-2015 và các đồng chí.
Ngô Văn Liên, Nguyễn Văn Phong, Nguyễn Đức Bưởi, Trần Đăng Truyền, Vũ Trí Kiên, Nguyễn Văn Hiếu.
Khiển trách Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Ninh nhiệm kỳ 2016-2021, Đảng ủy Sở Kế hoạch và Đầu tư, Đảng ủy Sở Y tế, Đảng ủy Sở Xây dựng, Đảng ủy Công ty Cổ phần Môi trường và Công trình Đô thị Bắc Ninh nhiệm kỳ 2015-2020 và các đồng chí.
Nguyễn Hương Giang, Nguyễn Hữu Thành, Nguyễn Việt Hùng, Tô Thị Mai Hoa, Nguyễn Đình Xuân, Trịnh Hữu Hùng, Trịnh Khôi.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Ninh.
Các nhiệm kỳ 2010-2015, 2015-2020 và các đồng chí Nguyễn Nhân Chiến, Nguyễn Tử Quỳnh, Nguyễn Tiến Nhường, Nguyễn Hạnh Trung, Nguyễn Lương Thành.
Và đồng chí Nguyễn Thế Nghĩa, nguyên tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy, chủ tịch Hội đồng nhân dân, chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Xem xét đề nghị của Tỉnh ủy Lâm Đồng và An Giang về thi hành kỷ luật đảng viên vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Các đồng chí Trần Đức Quận, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Trần Văn Hiệp, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Nguyễn Thanh Bình, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trần Anh Thư, tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nguyễn Việt Trí, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ khối cơ quan và doanh nghiệp tỉnh.
Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang đã suy thoái tư tưởng.
Chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm.
Nêu gương, vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ.
Được giao, gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng.
Và chính quyền địa phương. Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành.
Kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Nguyễn Việt Chí, đề nghị Bộ Chính trị Ban.
Bí thư xem xét thi hành kỷ luật các đồng chí Trần Đức Quận, Trần Văn Hiệp, Nguyễn Thanh Bình.
Trần Anh Thư. Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung.
Quan trọng khác.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao dưới sự.
Chủ trì cuộc.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng. Theo đó, người phát ngôn đã cho biết về phản ứng của Việt Nam.
Đối với thông cáo báo chí về nhân quyền do tổ chức theo dõi nhân quyền đưa ra và vấn đề kỳ thị sắc tộc.
Tại vụ án khủng bố ở Đắk Lắk.
Liên quan tới thông cáo báo chí về nhân quyền được tổ chức theo dõi nhân quyền vừa công bố.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng khẳng định.
Đây không phải là lần đầu tiên tổ chức này đưa ra những cái luận điệu vu cáo, định kiến với ý đồ xấu.
Nhằm vào Việt Nam.
Âm mưu phá hoại sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam và chia rẽ Việt Nam với cộng đồng quốc tế.
Và những nỗ lực, quyết tâm, thành tựu của chính phủ Việt Nam trong việc bảo đảm các quyền cơ bản của con người.
Đã được thể hiện thông qua những kết quả phát triển kinh tế xã hội trên thực tế.
Và được đông đảo nhân dân trong nước cũng như là cộng đồng quốc tế thừa nhận và đánh giá cao.
Liên quan tới việc xét xử 100 bị cáo liên quan tới vụ án khủng bố tại Đắk Lắk.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Trong quá trình điều tra thì các cơ quan chức năng của Việt Nam và Hoa Kỳ.
Đã và đang thường xuyên trao đổi thông tin về các tổ chức cá nhân liên quan.
Theo quy định của pháp luật hai nước cũng như là luật pháp quốc tế.
Và trong trao đổi với Bộ Công an Việt Nam thì phía Hoa Kỳ khẳng định là không dung túng.
Bất cứ tổ chức nào, cá nhân nào liên quan đến vụ việc.
Và cam kết hỗ trợ lực lượng thực thi pháp luật của Việt Nam.
Trong quá trình điều tra làm rõ vụ việc nhằm ngăn chặn những vụ việc tương tự xảy ra gây ảnh hưởng.
Đến quan hệ hai nước. Và chúng tôi bác bỏ hoàn toàn việc cho rằng là có kỳ thị sắc tộc.
Và chính phủ Việt Nam như các bạn đều biết đó là luôn dành những cái ưu tiên.
Cho những cái vùng đồng bào dân tộc thiểu số, đặc biệt là trong phát triển kinh tế xã hội.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng.
Đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam trong thời gian tới.